Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ giải pháp quản lý đăng ký đối với xe điện 4 bánh chở khách đang lưu hành tại các địa phương được cho phép hoạt động thí điểm.
Sau ngày 30 tháng 6 năm 2017, các phương tiện đang hoạt động tại các địa bàn được phép thí điểm, nếu không có chứng nhận kiểm định, đăng ký, cấp biển số sẽ phải dừng hoạt động.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải tiếp tục chỉ đạo các đơn vị đăng kiểm tổ chức kiểm định đối với các phương tiện không rõ nguồn gốc sau khi đã hoàn thành nghĩa vụ thuế theo quy định.
Về thời gian, các bộ chủ trì phối hợp với Ủy ban Nhân dân các địa phương hướng dẫn triển khai và hoàn thành cấp biển số cho các phương tiện trước ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Đến thời điểm này, đã có 13 địa phương được phép thí điểm dùng xe điện chở khách du lịch trong phạm vi hạn chế.
Trong đó 4 địa phương chưa có phương tiện đang hoạt động.
Với 1.414 xe. Do vướng mắc về hồ sơ, nguồn gốc hợp pháp nên hiện chỉ có 229 xe có đăng kiểm, đăng ký và được cấp biển số theo quy định.
Các xe còn lại nếu sau ngày 30 tháng 6 năm 2017 không có chứng nhận kiểm định, đăng ký, cấp biển số sẽ phải dừng hoạt động.